Đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Phước.
Về xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược.
Có đủ phẩm chất, năng lực và uy tín ngang tầm nhiệm vụ.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ yêu cầu tỉnh Bình Phước.
Tiếp tục tuyên truyền sâu rộng về các nghị quyết của Đảng.
Thực hiện hiệu quả chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc. Về xây dựng đội ngũ cán bộ cần bảo đảm cơ cấu.
Về giới, dân tộc, độ tuổi, chống hiện tượng chạy chức chạy quyền trong đội ngũ cán bộ.
Đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị còn đánh giá về kết quả kinh tế xã hội năm 2019 cho thấy.
Tỉnh Bình Phước đã chuyển dịch đúng hướng, trong đó tăng trưởng tổng sản phẩm trên địa bàn.
Tăng 8,48%, đáng chú ý về thu ngân sách năm 2019 dự kiến đạt 9.000 tỷ đồng.
Bình Phước luôn bảo đảm công tác an ninh, quốc phòng, giữ hòa bình tuyến biên giới.